Chú ý trong tuần qua. Cục nhập cư Malaysia ngày 21 tháng 7 thông báo, bắt đầu từ ngày 1 tháng 8 tới, cơ quan này sẽ đẩy mạnh các chiến dịch truy quét người nhập cư bất hợp pháp trong bối cảnh số trường hợp lao động bất hợp pháp bị phát hiện tại nước này vẫn tiếp tục tăng.
Cục nhập cư Malaysia khẳng định cục này sẽ tiếp tục tăng cường chiến dịch bắt giữ người nhập cư bất hợp pháp từ thời điểm trên.
Từ ngày 1 tháng 7, khi chiến dịch truy quét lao động nước ngoài bất hợp pháp có tên là Op Mega 3 bắt đầu được thực hiện trên toàn quốc, Malaysia đã bắt giữ hơn 3.000 người nhập cư bất hợp pháp.
Giới chức Singapore vừa thông báo tin tặc đã đánh cắp dữ liệu sức khỏe của 1,5 triệu người dân nước này, trong đó có cả dữ liệu cá nhân của Thủ tướng Lý Hiển Long và nhiều bộ trưởng.
Bộ Y tế và Bộ Truyền thông và Thông tin Singapore cho biết tin tặc đặc biệt nhắm tới thông tin y tế của Thủ tướng Lý Hiển Long, trong đó.
Có chi tiết về cá nhân thủ tướng cũng như các loại thuốc mà ông đã điều trị.
Bộ trên khẳng định đây là cuộc tấn công mạng có chủ ý, có mục tiêu và được lên kế hoạch chu đáo, đồng thời mô tả đây là vụ việc chưa từng có tiền lệ.
Tin tặc đã xâm nhập hệ thống máy tính của SingHealth, cơ quan y tế chính phủ của Singapore, với hệ thống gồm 4 bệnh viện, 8 phòng khám và nhiều trung tâm nghiên cứu sức khỏe khác.
Ngoài ra, tin tặc đã tiếp cận và đánh cắp các dữ liệu cá nhân khác như danh tính, số thẻ căn cước, địa chỉ, giới tính hay năm sinh. Hiện chính phủ Singapore đã xin lỗi về sự việc này.
Ngày 18 tháng 7, Tổng thống Indonesia Joko Widodo đã mời nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un và Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in tới tham dự lễ khai mạc Đại hội Thể thao châu Á ASEAN 2018 diễn ra tại quốc gia vạn đảo.
Lời mời trên được đưa ra sau khi hai miền Triều Tiên nhất trí để các vận động viên diễu hành chung tại lễ khai mạc sự kiện thể thao lớn nhất.
tổng thống indonesia joko widodo đã mời nhà lãnh đạo triều tiên kim jong un và tổng thống asia vạn đảo
Những con người làm nên cuộc giải cứu 12 thiếu niên của đội bóng Thái Lan và huấn luyện viên bị mắc kẹt trong hang Tham Luồng.
Đặc biệt, bức tranh cũng để tưởng nhớ cựu hải quân Thái Lan đã hy sinh trong chiến dịch giải cứu lịch sử.
Bức tranh là sự xen lẫn giữa hai mảng sáng tối.
Trong đó, mảng màu tối phía bên trái miêu tả thời gian tuyệt vọng khi các thành viên đội bóng vẫn chưa được tìm thấy.
Phần sáng hơn bên phải tái hiện thời gian sau khi các chàng trai đã được tìm ra.
Đây là lần đầu tiên tôi ngắm nhìn một bức tranh.
Khiến tôi rất cảm động.
Nó mang tới cho tôi niềm tin và tình người, sự trân trọng mạng sống con người, không phân biệt màu da hay quốc tịch. มากไปกว่าความ สวยงา ม ขอ งรูป เรา เห็น ค วา ม ร่วมแรง ร่วม ใจ เรา เห็นการ
Bức tranh dài 13 mét đã được trưng bày trước phòng trưng bày Art Bridge Chiang Rai.
Sau khi hoàn thành, nó sẽ được lắp đặt tại một bảo tàng tại công viên quốc gia Tham Luông, Khun Nam Nang Lun.
Thưa quý vị, trải nghiệm trò chơi điện tử, thưởng thức các bộ phim bom tấn hay xem nội thất cùng một ngôi nhà.
Trước khi quyết định mua nhà mà không cần phải đến tận nơi.
Chỉ cần ngồi tại nhà hoặc bất kỳ nơi đâu, với công nghệ thực tế ảo, bạn có thể thỏa thích trải nghiệm một không gian 3D siêu thực.
Trên thế giới, công nghệ này đã được ứng dụng vào rất nhiều lĩnh vực trong đời sống.
Còn tại khu vực Đông Nam Á, vài năm trở lại đây, xu hướng công nghệ thực tế ảo mới trở nên phổ biến.
Xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự sau để cùng chúng tôi tìm hiểu xem.
Các nước trong khu vực Đông Nam Á đã ứng dụng công nghệ thực tế ảo vào cuộc sống như thế nào.
Thực tế ảo hay còn gọi là thực tại ảo, được viết tắt là VR, là thuật ngữ miêu tả một môi trường được giả lập bởi con người.
Các môi trường giả lập này là hình ảnh do con người chủ động thiết kế qua các ứng dụng phần mềm chuyên dụng.
Được hiển thị trên màn hình máy tính hoặc thông qua kính thực tại ảo.
Nhằm đem lại những trải nghiệm thực tế nhất cho người xem như họ đang ở trong chính không gian đó.
Một trong những đặc tính nổi trội nhất khi nhắc đến thực tế ảo chính là cảm giác chìm đắm vào thế giới giả tưởng đã được thiết kế.
Người sử dụng sẽ có cảm giác chân thực, sống động, cảm nhận rõ nét nhất sự vật trước mắt.
Người dùng sẽ có cảm giác như mình đang sống và đang trải nghiệm trong thế giới đó, chứ không phải đang ngắm nhìn nó.
Nắm bắt được những thế mạnh này của công nghệ thực tế ảo, Singapore đã tiếp cận với công nghệ mang tính cách mạng này.
với việc ra mắt trung tâm chơi game thực tế ảo đầu tiên tại khu vực Đông Nam Á, có tên gọi là X9 VR.
Bước chân vào đây, đeo chiếc kính thực tế ảo lên, người chơi có thể trải nghiệm thế giới của các trò chơi một cách sống động nhất.
Những chiếc máy chơi game thực tế ảo này sẽ được phân phối trên toàn thế giới trong thời gian tới.
Điều khiến tôi hứng thú nhất về công nghệ thực tế ảo đó là nó thực sự khiến bạn cảm thấy như mình đang ở trong một thế giới khác.
Và trong thế giới đó, mọi thứ đều có thể trở thành hiện thực.
Trung tâm giải trí này có 4 máy dành cho những tựa game như đóng vai làm thủ môn bắt bóng.
Làm đầu bếp trong nhà hàng hay một vận động viên quyền Anh chuyên nghiệp.
Công nghệ thực tế ảo này thu hút tất cả các đối tượng.
Trong mọi độ tuổi, từ trẻ nhỏ tới người già đều bị hấp dẫn bởi một chiều không gian khác trong các tựa game này.
Game được xem là một mảnh đất màu mỡ để công nghệ thực tế ảo VR phát triển.
Bởi Đông Nam Á đang được đánh giá là thị trường game lớn và có mức tăng trưởng cao trên thế giới.
Ở lĩnh vực giải trí, đặc biệt là thị trường game, công nghệ thực tế ảo chứa đựng nhiều đặc điểm hấp dẫn.
Có thể mang tới cho người chơi những trải nghiệm siêu thực, không chỉ gò bó xung quanh các phím bấm.
Không chỉ được ứng dụng trong ngành công nghiệp game, công nghệ thực tế ảo còn được ứng dụng.
Vào những dự án bảo tàng thông minh và bảo tàng ảo tại Thái Lan. Năm ngoái, Bộ Văn hóa Thái Lan đã.
Công bố 6 dự án mới tại Bảo tàng Quốc gia Bangkok với mục tiêu thu hút 10 đến 11 triệu khách tham quan vào.
Năm nay, Quỹ Bảo tàng Sống và Trường Nghệ thuật, Truyền thông và Công nghệ thuộc Đại học Chiang Mai.
Đã phối hợp với Vụ Công nghệ Thông tin của Bộ Văn hóa Thái Lan để thực hiện dự án này.
Với sự trợ giúp của công nghệ cao mới cùng với các chuyên gia từ các khu vực tư nhân và các trường đại học địa phương. History His birth in Lumpini.
Bộ Văn hóa giờ đây đang nâng cấp 41 bảo tàng quốc gia thành bảo tàng thông minh.
Nơi các du khách có thể chiêm ngưỡng các kiệt tác lịch sử trên điện thoại thông minh và máy tính bảng của mình.
Trong khi đó tại Indonesia, ứng dụng công nghệ thực tế ảo còn được dùng để quảng bá văn hóa của quốc gia này.
Nhờ lĩnh hội và ứng dụng công nghệ này, cộng đồng sáng tạo ở ngôi làng Dago Pochok đã trở thành tâm điểm chú ý tại Bandung.
Thành phố nằm cách thủ đô Jakarta 140 km.
Hầu hết các bức tranh tường trong vùng đều có thể được xem trên ứng dụng điện thoại thông minh có tên gọi là Indonesia trong tay bạn.
Các nhà phát triển ứng dụng hy vọng sẽ thu hút những du khách am hiểu về công nghệ cũng như thúc đẩy kinh tế địa phương.
Chính quyền Bandung đặt mục tiêu trong 3 năm tới sẽ đưa dự án quảng bá du lịch địa phương bằng công nghệ cao này tới tất cả 30 quận huyện trong thành phố.
Việc mô phỏng nhà mẫu tương lai bằng những công nghệ.
Tiên tiến như kính thực tế ảo, mô hình ảo đang là phương thức phổ biến trong chiến dịch kinh doanh nhà ở cao cấp trên toàn cầu.
JipMatch, sàn giao dịch bất động sản ở Philippines, được xem là công ty đầu tiên ở Đông Nam Á áp dụng công cụ thực tế ảo trong lĩnh vực bất động sản với quy mô lớn.
Công cụ thực tế ảo VR có thể giúp khách hàng mua nhà tiết kiệm thời gian và tiền bạc bằng việc giảm số lần di chuyển đến dự án.
Các nhà môi giới cũng tránh được thời gian di chuyển dài và tăng lượt khách ghé thăm trong một ngày, cũng như kết nối với người mua tiềm năng từ những nơi xa.
Xu hướng ứng dụng công nghệ thực tế ảo trong kinh doanh bất động sản cũng đã bắt đầu xuất hiện tại Việt Nam.
Trong không gian này, tất cả các sản phẩm trong gia đình đều được dựng hình 3D để bạn có thể quan sát, tìm hiểu ở mọi góc nhìn.
Bạn có thể nhìn thấy vật thể thay đổi trên màn hình ngay theo ý muốn.
Đơn giản như tắt mở đèn chiếu sáng, lựa chọn màu của chiếc bàn ăn.
Hay phức tạp hơn là thay đổi vị trí của một đồ vật nào đó.

Em ở công ty cũ giới thiệu đến trải nghiệm cái không gian ảo.
Xem nhà được thực tế qua những cái mô hình ảo ấy.
Mình rất là tò mò, mọi thứ rất là chân thật.
Mình không phải tưởng tượng quá nhiều.
Mình có thể là up lên những cái.
Cái thiết kế mà mình có thể thấy được cái ngôi nhà tương lai của mình cụ thể như nào khi áp lên những cái màu này màu kia rất là thú vị.
Đây là một dự án của Holomia, một start-up trong lĩnh vực công nghệ thực tế ảo.
Từ năm 2016, Holomia đã cho ra đời một sản phẩm công nghệ thực tại ảo ứng dụng vào việc marketing cho các dự án bất động sản.
Sử dụng công nghệ quét không gian thực 3D kết hợp với công nghệ thực tại ảo.
Các căn hộ mẫu sẽ được quét và tái tạo trong môi trường 3D trên máy tính.
Do đó, hình ảnh các dự án được hiển thị ở tất cả các chiều, trái, phải, trên, dưới.
Người xem còn có thể di chuyển từ điểm này sang điểm khác, khám phá các không gian khác nhau.
Hay thậm chí nhìn bao quát toàn bộ không gian từ trên cao.
Các cảm quan đo lường về cách thiết kế, bố trí không gian, mặt sàn các tầng và đồ nội thất.
Qua hình ảnh phân bố mặt sàn và góc nhìn 3D thực của cả ngôi nhà đều được hiển thị đầy đủ qua các thiết bị thực tại ảo.
Hiện giờ thì những cái sản phẩm của chúng tôi đang sử dụng thì là đang dựa trên nền tảng công nghệ 3D.
Chúng tôi số hóa lại những cái không gian thật, vẽ lên những cái không gian ảo.
Và đưa con người ta nhập vai vào trong không gian đó và có thể tương tác trong môi trường ảo.
Hiện giờ thì chúng tôi đang mở rộng ra, chúng tôi làm thêm cả những cái phim về thực tế ảo.
Là có thể giúp mọi người có thể là đi tham quan, có thể đi du lịch.
Thay vì phải đến tận nơi thì họ có thể đi từ một chỗ, họ thì đi tham quan khắp nơi.
Có thể khám phá khắp nơi trước khi họ.
Đến đấy và sống một cuộc sống thực ở đó.
Mặc dù đã gặt hái được những thành công bước đầu.
Nhưng các doanh nghiệp phát triển công nghệ thực tế ảo vẫn còn rất nhiều khó khăn.
Thị trường công nghệ thực tế ảo tại Việt Nam tuy nhiều tiềm năng.
Nhưng bên cạnh đó vẫn còn gặp không ít những trở ngại.
Trong đó, chính bản thân công nghệ tiên tiến cũng là rào cản khiến khách hàng khó tiếp cận.
Về thực tế ảo thì chắc mọi người đều nhìn thấy là chúng ta đang có thể gọi là đi ngang hàng.

Song với trên thế giới.
Tại vì khi mà nói đến công nghệ ở thời điểm này.
Thì cái cuối cùng mà mọi người đang hướng tới nó là vấn đề nội dung.
Và cái đó là cái lợi thế của người Việt Nam.
Người Việt Nam chúng ta rất là thông minh, rất là nhanh nhạy.
Có thể phát triển những cái ứng dụng, những cái nội dung rất là nhanh.
Và tôi thì rất là tự tin là chúng ta có thể làm được.
Còn nếu mà có sự hỗ trợ tốt, có sự phát triển đúng hướng.
Chúng ta có thể làm những sản phẩm mà cạnh tranh tốt với thế giới.
Chứ không phải là.
Khó khăn thì có nhiều.
Như khó khăn về vốn, về nhân sự.
Bởi vì những cái lĩnh vực này cũng mới.
Kiếm nhân sự cũng rất là khó.
Tiếp theo là thị trường.
Bởi vì là do là mới cho nên là thị trường cũng chưa được đón nhận.
Cho nên là cần phải là những cái truyền thông.
Và để tuyên truyền để cho khách hàng biết đến.
Rõ ràng, thực tế ảo đang là một trong những công nghệ tiên phong.
Trong thời đại của cuộc cách mạng công nghiệp 4.0.
Tại khu vực Đông Nam Á nói chung và tại Việt Nam nói riêng.
Thực tế ảo đã được ứng dụng.
Vào rất nhiều lĩnh vực như giáo dục.
Y tế, bất động sản, du lịch hay thị trường game.
Tuy nhiên, công nghệ này vẫn còn đang rất mới mẻ.
Nhưng chắc chắn rằng.
Bằng trí tuệ của các doanh nghiệp ASEAN.
Trong tương lai, công nghệ thực tế ảo sẽ phát triển rất mạnh mẽ.
Và không hề thua kém các khu vực khác trên thế giới.
Trong phần điểm đến tuần này.
Mời quý vị và các bạn cùng đến với đất nước Chùa Vàng Thái Lan.
Nơi đây nổi tiếng với du lịch biển đảo.
Và hòn đảo Koh Lanta.
Đây được mệnh danh là thiên đường.
Là một trong những điểm dừng chân tuyệt vời.
Mà bạn nhất định không nên bỏ lỡ trong dịp xuân hè này.
Nếu bạn muốn tận hưởng một không gian yên tĩnh.
Trong lành và nét đẹp hoang dại của đại dương.
Thì Koh Lanta chính là lựa chọn tuyệt vời của bạn.
Koh Lanta được biết đến là một tỉnh đảo rộng lớn.
Nằm ngoài khơi của biển Andaman, Thái Lan.
Nằm ở phía nam hai khu du lịch Thái Lan nổi tiếng.
Là Phuket và Krabi.
Koh Lanta nằm cách biệt đất liền.
Mang vẻ đẹp hoang sơ.
Thơ mộng trên cả mặt đất và dưới đáy biển.
Chính vì thế, Koh Lanta được những người yêu biển.
Gọi là thiên đường.
Rất thích hợp cho các kỳ nghỉ dưỡng của gia đình.
Hay các cặp đôi yêu nhau.
Nếu như bạn muốn tìm một không gian sôi động.
Thì hãy đến bờ Tây Bắc của đảo Koh Lanta.
Nơi đây, với bãi biển Klong Dao hay Long Beach.
Những nhà hàng, khách sạn, khu mua sắm, vui chơi.
Sẽ là điểm dừng chân lý tưởng.
Cho những du khách yêu thích sự náo nhiệt.
Koh Lanta không chỉ có những bãi biển đẹp.
Và khung cảnh thiên nhiên hoang sơ, thơ mộng.
Nơi đây còn mang đến cho bạn.
Nhiều trải nghiệm thú vị và hấp dẫn.
Bạn có thể ghé thăm vườn quốc gia Mu Koh Lanta.
Viện Hải dương Quốc gia.
Hay tới ngọn hải đăng trên mũi phía nam.
Nếu bạn là người yêu thích các hoạt động bãi biển.
Hoạt động dưới nước.
Thì có thể tới các hòn đảo nhỏ ở phía nam Koh Lanta Yai.
Như khô ngai, Raiko hay khô múc.
Để tham gia bơi lội, lặn, lướt ván và tắm nắng.
Trên những bãi biển tuyệt đẹp tại đây.
Koh Lanta cũng là lựa chọn lý tưởng.
Cho những du khách yêu thích lặn biển.
Bởi nơi đây sở hữu hai điểm lặn.
Him Da Ân và Him Muang.
Được đánh giá là tốt nhất xứ Chùa Vàng.
Lặn biển ngắm san hô.
Cũng như vô vàn các loài sinh vật biển phong phú.
Rực rỡ sắc màu.
Sẽ là trải nghiệm tuyệt vời dành cho bạn.
Nếu bạn đang có dự định du lịch tới Thái Lan.
Chắc chắn bạn không nên bỏ lỡ cơ hội.
Đến với hòn đảo Koh Lanta.
Để trải nghiệm một điểm du lịch tuyệt vời.
Tận hưởng cảnh quan.
Tươi đẹp cùng không khí trong lành nơi đây.